Insulin là một loại hormone được tiết ra bởi các tế bào beta từ tuyến tụy, có vai trò điều chỉnh lượng đường gluco trong máu và vận chuyển gluco đi nuôi dưỡng các tế bào trong cơ thể.
Mức gluco trong máu càng cao, càng có nhiều insulin được sản xuất để cân bằng lại.
Sau khi chúng ta nạp năng lượng cho cơ thể sau bữa ăn hoặc tiêu thụ thực phẩm nhiều tinh bột, đường, thì một lượng khá lớn glucose sẽ đi vào cơ thể và làm tăng sự kích thích đến tế bào beta ở tuyến tụy để tiết ra insulin.
Sau đó, insulin giúp vận chuyển gluco vào các tế bào cơ mỡ và gan của bạn.
Khi nồng độ gluco trong máu của bạn cao thì gluco sẽ được dự trữ dưới dạng glycogen và được dự trữ trong gan.
Khi bạn đói, lượng glucose trong máu giảm, glycogen.
Sẽ được biến đổi trở lại thành gluco để tiếp tục đi vào máu, đảm bảo lượng đường trong máu để cơ thể không bị hạ đường huyết.
Sự cân bằng của insulin giữ vai trò điều chỉnh đường huyết, nếu mức insulin quá thấp hoặc cao, mức đường huyết quá cao hoặc thấp, có thể gây ra những vấn đề nghiêm trọng về sức khỏe.
Bệnh tiểu đường và phân loại bệnh tiểu đường, còn gọi là đái tháo đường, là một bệnh mạn tính xảy ra khi tuyến tụy của cơ thể không sản xuất đủ insulin.
Hoặc không thể sản xuất bất kỳ loại insulin nào, hoặc khi cơ thể không thể sử dụng hiệu quả insulin, dẫn đến lượng đường trong máu tăng cao.
Người mắc bệnh tiểu đường là khi cơ thể không sử dụng insulin một cách hiệu quả hoặc không sản xuất đủ liều lượng cần thiết.
Insulin là hormone duy nhất của cơ thể có tác dụng làm hạ lượng đường trong máu. Insulin với tiểu đường tuýp 1.
Trong tiểu đường tuýp 1, cơ thể không sản xuất hoặc sản xuất không đủ insulin để điều chỉnh mức đường gluco trong máu.
Insulin cần thiết để kiểm soát lượng đường trong máu và cung cấp năng lượng cho cơ thể.
Do đó, người bệnh tiểu đường tuyếp 1 sẽ cần tiêm insulin mỗi ngày.
Việc sử dụng loại và liều lượng insulin hiệu quả nhất đối với từng người bệnh phải tuân theo chỉ định của bác sĩ.
Insulin với tiểu đường tuyếp 2.
Bệnh tiểu đường tuyếp 2 đặc trưng bởi cơ thể không đáp ứng hiệu quả với insulin hay còn được gọi là kháng insulin.
Trong giai đoạn đầu của bệnh tiểu đường tuyếp 2, cơ thể phản ứng bằng cách sản xuất nhiều insulin hơn bình thường.
Tình trạng này kéo dài khiến tuyến tụy không thể sản xuất đủ lượng đáp ứng nhu cầu.
Dẫn đến khả năng hấp thụ gluco từ máu cho cơ thể giảm.
Lượng đường trong máu cao gây hại cho cơ thể và có thể gây ra các vấn đề về sức khỏe như bệnh tim, giảm thị lực, bệnh thận.
Tùy thuộc vào mức độ kháng insulin, những người mắc bệnh tiểu đường tuyếp 2 cũng có thể cần tiêm insulin để kiểm soát lượng đường trong máu.
Insulin với tiểu đường thai kỳ.
Nếu bạn bị tiểu đường thai kỳ, tuyến tụy phải tăng cường hoạt động để sản xuất insulin.
Tình trạng kháng insulin sẽ làm tăng nguy cơ dẫn đến các biến chứng sức khỏe ở cả mẹ và thai nhi.
Bệnh tiểu đường thai kỳ được theo dõi và quản lý thông qua chế độ dinh dưỡng lành mạnh trong suốt quá trình mang thai.
Trong trường hợp đặc biệt, điều trị bằng insulin cho phụ nữ mắc bệnh tiểu đường thai kỳ được sử dụng để giảm lượng đường trong máu do bác sĩ chỉ định.
Hầu hết người bệnh tiểu đường thai kỳ thường tự khỏi sau khi sinh em bé.
Có thể thấy rằng tiểu đường là một trong những căn bệnh ám ảnh đối với nhiều người.
Khi mắc bệnh, người bệnh cần quan tâm tới việc kiểm soát đường huyết trong cơ thể.
Chế độ ăn uống ảnh hưởng mạnh mẽ tới lượng đường trong máu và tình trạng sức khỏe của người mắc tiểu đường.
Insulin có ý nghĩa quan trọng trong việc kiểm soát và điều trị bệnh tiểu đường.
Nếu được chỉ định dùng insulin để kiểm soát lượng đường huyết ở mức an toàn.
Người bệnh phải tuân thủ theo cách sử dụng và liều lượng chỉ định của bác sĩ.
Lưu ý người bệnh theo dõi đường huyết thường xuyên và tái khám định kỳ.
Bởi vậy chúng ta nên bổ sung những thực phẩm có tác dụng kiểm soát đường huyết trong cơ thể.
Trong đó, những loại rau quả dưới đây là thực phẩm nổi tiếng với khả năng ngăn ngừa nguy cơ mắc bệnh tiểu đường.
Nhiều người coi đậu bắp là nhân sâm xanh đối với sức khỏe của con người vì chúng sở hữu nguồn dinh dưỡng dồi dào.
Đậu bắp có chứa rất nhiều chất dinh dưỡng nhờ hàm lượng vitamin cao, vitamin A, C, B cùng canxi, magie, kali.
Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng đậu bắp có tác dụng cải thiện lượng đường ở những chú chuột bị tiểu đường thai kỳ.
Lượng chất xơ dồi dào trong loại rau xanh này có tác dụng giảm ảnh hưởng của carbon hydrate đến hàm lượng đường trong máu.
Bởi vậy chúng có vai trò kiểm soát đường huyết hiệu quả.
Hơn nữa, đậu bắp có tác động tích cực đến lượng đường trong máu nhờ chất nhớt trong đó.
Thứ này sẽ làm quá trình hấp thu gluco chậm lại, tránh tình trạng lượng đường trong máu tăng vọt và khó kiểm soát.
Đây là một trong những loại dao quen thuộc đối với nhiều gia đình.
Bắp cải không chỉ chứa nhiều chất dinh dưỡng quan trọng như vitamin C, K, chúng còn có thể kiểm soát đường huyết hiệu quả.
Theo nhiều nghiên cứu, loại rau xanh này có thể quản lý bệnh tiểu đường tuyếp 2.
Trong một nghiên cứu năm 2008, các nhà nghiên cứu đã cho chuột ăn bắp cải trong vòng 60 ngày.
Kết quả là lượng đường trong máu của chúng giảm, duy trì ở mức ổn định.
Bông cải xanh.
Bông cải xanh được biết đến là loại rau có thể giảm viêm, chống lại một số loại ung thư.
Hỗ trợ sức khỏe tim mạch.
Đặc biệt chúng còn được coi là loại rau có thể kiểm soát lượng đường trong máu.
Một nghiên cứu chỉ ra rằng nếu như bệnh nhân mắc tiểu đường tuyếp 2 ăn bông cải xanh điều độ.
Có thể sẽ giảm tình trạng kháng insulin.
Đây là loại rau có hàm lượng chất xơ dồi dào nên cũng điều chỉnh lượng đường trong máu ở mức độ phù hợp, ổn định.
Bởi vậy, bông cải xanh được coi là loại thuốc tự nhiên có thể giữ đường huyết ở mức an toàn.
Đây là một trong những loại thực phẩm mang tới nhiều tác động tích cực đối với sức khỏe của con người.
Trên nhiều thí nghiệm động vật, mướp đắng được phát hiện có hoạt chất Momordica.
Có tác dụng kiểm soát đường huyết hiệu quả.
Hoạt chất này hoạt động giống như insulin.
Nên có khả năng làm giảm lượng đường trong máu, duy trì ở mức độ an toàn.
Không chỉ vậy, trong hạt của mướp đắng có chứa polypeptide P.
Cũng có khả năng kiểm soát lượng đường trong máu.
Bởi vậy không có gì khó hiểu khi mướp đắng là loại quả được nhiều người bệnh tiểu đường tiêu thụ.
Cà tím có chỉ số đường huyết GI thấp.
Nên nhiều người tin rằng chúng có thể kiểm soát đường huyết tốt.
Hàm lượng chất xơ cao có trong loại quả này sẽ giúp thức ăn tiêu hóa và hấp thụ chậm hơn.
Làm đường huyết ổn định, không tăng vọt.
Polyphenol trong loại quả này cũng kích thích insulin.
Đồng thời giảm nguy cơ hấp thụ đường và bảo vệ cơ thể, tránh khỏi bệnh tiểu đường.
Bên cạnh đó, cà tím còn được nhiều gia đình tiêu thụ nhờ tác dụng ngừa ung thư.
Duy trì huyết áp ổn định, tăng cường đề kháng và hỗ trợ giảm cân.
Thế nhưng chúng ta cần theo dõi sức khỏe thường xuyên và kỹ lưỡng.
Bên cạnh việc nạp những thực phẩm kiểm soát đường huyết vào cơ thể.
Cùng với đó, mỗi người nên duy trì lối sống lành mạnh, khoa học để phòng ngừa bệnh tật.
Chanh là loại trái cây có tính acid cao nhất và cũng là loại trái cây giàu chất dinh dưỡng.
Chanh có chứa chất kiềm và vitamin C có tác dụng giảm cholesterol.
Bên cạnh đó, chanh có thể làm giảm quá trình giải phóng gluco và kiểm soát lượng đường trong máu.
Sử dụng nước chanh có hàm lượng calo thấp thường được khuyến khích trong các chế độ ăn kiêng.
Giảm cân hoặc khi muốn duy trì một lối sống lành mạnh.
Nước chanh có thể là một lựa chọn tốt để thay thế cho các đồ uống có calo cao.
Chẳng hạn như nước ngọt có đường.
Táo chứa các hợp chất tự nhiên như flavonoid và polyphenol.
Có tác dụng chống oxy hóa, chống viêm, có thể bảo vệ tế bào đảo tụy.
Cải thiện độ nhạy insulin và giúp ổn định lượng đường trong máu.
Trong táo có chứa nhiều nước, vitamin C và chất xơ.
Vì thế khi ăn táo bạn sẽ có cảm giác no lâu, từ đó sẽ hạn chế việc thèm ăn hay ăn quá nhiều.
Trong quả kiwi có chứa inositol, có tác dụng giúp điều chỉnh lượng đường trong máu.
Quả kiwi chứa một lượng lớn vitamin C, không chỉ có tác dụng thúc đẩy bài tiết insulin.
Mà còn có tác dụng chống lão hóa.
Với lượng nước cao, nhiều chất xơ và ít calo.
Kiwi là một món ăn nhẹ lý tưởng đã được dùng trong nhiều thực đơn giảm cân.
Đồng thời kiwi cũng giàu giá trị dinh dưỡng cần thiết cho cơ thể.
Hàm lượng đường trong cam rất thấp.
Đối với bệnh nhân tiểu đường và lượng đường trong máu cao.
Việc ăn nhiều cam hoặc ép nước cam có thể làm giảm lượng đường trong máu.
Ngoài ra lượng calo ở cam khá thấp.
Nhưng loại quả này lại giúp mang đến cảm giác no lâu, giảm thèm ăn, hỗ trợ giảm cân hiệu quả.
Ổi không chỉ chứa các vitamin mà cơ thể cần.
Mà còn giàu chất sắt, canxi, kẽm và các nguyên tố vi lượng khác.
Giá trị dinh dưỡng của nó gấp khoảng 8 lần so với các loại trái cây khác.
Ổi là một món nhanh no và dễ dàng đáp ứng sự thèm ăn.
Do trong ổi chứa nhiều protein và chất xơ chất lượng tốt.
Cả protein và chất xơ đều mất nhiều thời gian để tiêu hóa.
Giúp bạn no trong thời gian dài hơn và ngăn bạn bị hấp dẫn bởi các loại thức ăn vỗ béo khác.
Thanh long chứa nhiều chất chống oxy hóa, vitamin và khoáng chất cho cơ thể khỏe mạnh.
Trái thanh long giàu chất chống oxy hóa, giàu chất xơ rất tốt cho sức khỏe.
Góp phần kiểm soát đường huyết, cải thiện tình trạng kháng insulin cho người bệnh tiểu đường hiệu quả.
Thanh long chứa một hàm lượng calo thấp cùng với lượng vitamin C, nước.
Giúp hỗ trợ quá trình trao đổi chất, tăng khả năng chuyển hóa chất béo và hạn chế tích tụ mỡ thừa.